Chiều ngày 1 tháng 12 tại Hà Nội, Cục Mỹ thuật Nhiếp ảnh và Triển lãm đã tổ chức khai mạc.
Triển lãm mỹ thuật Việt Nam năm hai nghìn.
Triển lãm là sự kiện mỹ thuật nhằm tổng kết, đánh giá quá trình hoạt động sáng tác.
Công bố các tác phẩm nghệ thuật xuất sắc của giới mỹ thuật Việt Nam.
Trong quá trình 5 năm là từ năm 2016 đến năm 2020.
Sau hơn 6 tháng phát động, ban tổ chức đã nhận được tổng số hơn 3.000 tác phẩm.
Của hơn 1.300 tác giả gửi về tham dự.
Năm nay, cuộc thi mở rộng đối tượng tham dự.
Ngoài các họa sĩ trong nước còn mời các họa sĩ Việt kiều đang sinh sống và làm việc ở nước ngoài.
Hội đồng nghệ thuật đã lựa chọn gần 500 tác phẩm để trưng bày.
Trong đó chọn ra 29 tác phẩm xuất sắc để trao giải thưởng.
Gồm 6 giải nhì, 11 giải ba và 12 giải khuyến khích.
Đây là sự kiện mỹ thuật lớn nhất Việt Nam.
Là cơ hội để đông đảo người yêu nghệ thuật có dịp tiếp cận thưởng thức các tác phẩm nghệ thuật có chất lượng.
Đồng thời góp phần tạo nên thị trường mỹ thuật Việt Nam phát triển sôi động.